Tính đến hết tháng 9 năm 2016, tổng số doanh nghiệp FDI tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là hơn 15.000 doanh nghiệp với gần 3.700.000 người.
Trong quá trình triển khai, không ít các doanh nghiệp FDI gặp khó khăn, vướng mắc trong việc thực hiện luật bảo hiểm xã hội năm 2013.
Tại hội nghị, nhiều vướng mắc đã được các doanh nghiệp nêu ra như việc chi trả ốm đau thai sản còn chậm trễ, nhiều thủ tục hành chính còn rườm rà, khiến doanh nghiệp phải đi lại nhiều, gây mất thời gian và chi phí.
Việc tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với lao động làm việc theo hợp đồng từ 1 đến 3 tháng còn gặp nhiều khó khăn trong việc quản lý sổ bảo hiểm xã hội.
Tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội của doanh nghiệp tại Việt Nam đang cao hơn các nước khác.
Những quy định về việc bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động còn rườm rà gây mất nhiều thời gian cho doanh nghiệp.
Để giải quyết những vướng mắc này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết trong thời gian tới sẽ đưa ra những giải pháp như tiếp tục rà soát, đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Triển khai hệ thống theo dõi trực tuyến công tác tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Đồng thời, ban hành quy định nghiệp vụ về giao dịch điện tử của tất cả lĩnh vực thu, sổ thẻ, giải quyết và chi trả các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện.